Tại cuộc họp của Thường trực Chính phủ với các bộ ngành về các giải pháp bảo đảm cung ứng thuốc, vật tư y tế.
Và bảo đảm nguồn nhân lực cho ngành y tế diễn ra vào chiều hôm qua 23 tháng 6 tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh, vấn đề nhân lực ngành y phải có giải pháp đồng bộ, tổng thể, toàn diện.
Theo đúng quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước, cân đối hài hòa với các lĩnh vực, ngành nghề khác.
Các ý kiến tại cuộc họp đã phân tích kỹ các nguyên nhân dẫn tới tình trạng một số cán bộ.
Nhân viên cơ sở y tế công lập xin nghỉ việc.
Các ý kiến tại cuộc họp chỉ ra các nguyên nhân chủ yếu như thu nhập thấp so với các cơ sở y tế tư nhân.
Sẵn sàng đưa ra mức thu nhập cao, áp lực công việc cao khi cường độ làm việc của nhân viên y tế rất lớn.
Trong phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng nhấn mạnh, vấn đề nhân lực ngành y phải có giải pháp đồng bộ, tổng thể, toàn diện.
Theo đúng quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước, cân đối hài hòa với các lĩnh vực ngành nghề khác.
Thủ tướng giao Bộ Y tế phối hợp với Bộ Nội vụ, Bộ Tư pháp rà soát quy định về số lượng người làm việc.
Cơ cấu, tổ chức, bộ máy của các đơn vị trong ngành y, hoàn thiện các chính sách, xây dựng khung pháp lý rõ ràng hơn.
Cho hợp tác công tư, đẩy mạnh xã hội hóa nguồn lực, thu hút y tế tư nhân tham gia nhiều hơn vào sự nghiệp.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân, củng cố hoàn thiện mạng lưới y tế cơ sở.

thủ tướng giao bộ y tế phối hợp với đảng và pháp luật của nhà nước cân đối hài hóa nguồn lực thu hút y tế tư nhân tham gia nhiều hơn vào sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân củng cố hoàn thiện mạng lưới y tế cơ sở